Toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128. Thủ tướng nhấn mạnh phải có kế hoạch cụ thể, chi tiết và triển khai tiêm vaccine an toàn, hợp lý, hiệu quả, phấn đấu đến hết năm.
Cơ bản tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên, tiếp tục triển khai tiêm vaccine cho trẻ em, tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Phải ra soát lại các quy trình và thực hiện trong quá trình tiêm chủng, không để xảy ra các sự cố đáng tiếc.
Đặc biệt tiếp tục nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch.
Người dân phải vừa là trung tâm, vừa là chủ thể trong phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm công thức 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ, cộng ý thức người dân, cộng các biện pháp khác.
Về những nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện xây dựng chiến lược tổng thể.
Về phòng chống dịch covid mười chín và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Để trình cho Quốc hội vào kỳ họp cuối năm. Đối với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục hoàn thiện trên nguyên tắc các mục tiêu phải sát với thực tế, hài hòa giữa phát triển.
Kinh tế với văn hóa, môi trường, hài hòa, hợp lý giữa công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ.
Đặc biệt, kế hoạch phát triển phải căn cứ vào các nghị quyết của Trung ương và Quốc hội.
Trong đó có ba đột phá chiến lược, trong đó phải tìm ra động lực phát triển mới.
Ưu tiên hoàn thiện thể chế, tập trung cho chuyển đổi số, ứng dụng biến đổi khí hậu.
Giữ môi trường đối ngoại hòa bình, ổn định chính trị để thu hút đầu tư, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Hoàn thiện xây dựng chức năng nhiệm vụ của các bộ ngành. Gắn với đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng.
Trong đó có phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chuyển sang những tin tức khác, theo Sở Y tế Hà Nội, trong số 509 ca bệnh ghi nhận ngày hôm nay.
Có 233 ca cộng đồng, 198 ca tại khu cách ly và 78 ca tại khu phong tỏa.
Phân bố 509 bệnh nhân tại 191 xã phường thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện.
Trong đó Đống Đa 75, Gia Lâm 45, Ba Đình 41, Thanh Xuân 30, Nam Từ Liêm 25, Hà Đông 23, Hoàn Kiếm 23.
Sóc Sơn 20, Thường Tín 19, Chương Mỹ 17, Tây Hồ 17, Hai Bà Trưng 16, Hoài Đức 16, Thanh Oai 16.
Bắc Từ Liêm 15, Hoàng Mai 15, Mỹ Đức 15, Đan Phượng 14, Mê Linh 12, Thanh Trì 10, Long Biên 8, Quốc Oai 8.
Phú Xuyên 5, Phúc Thọ 5.
Ba Vì 4, Cầu Giấy 4, Đông Anh 4, Ứng Hòa 4, Thạch Thất 2, Sơn Tây 1.
Phân bố 233 ca cộng đồng theo quận huyện như sau.
Đống Đa 52, Gia Lâm 20, Sóc Sơn 15, Thanh Xuân 14, Hà Đông 12, Bắc Từ Liêm 11, Hoài Đức 11, Thường Tín 10, Ba Đình 9, Thanh Trì 9, Mỹ Đức 8, Hoàn Kiếm 7, Nam Từ Liêm 7, Chương Mỹ 6, Đan Phượng 6, Phúc Thọ 5, Thanh Oai 5, Hai Bà Trưng 4, Quốc Oai 4.
Hoàng Mai 3, Mê Linh 3, Tây Hồ 3, Long Biên 2, Ứng Hòa 2, Ba Vì 1, Cầu Giấy 1, Đông Anh 1, Thạch Thất 1 và Sơn Tây 1.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 11.575 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 4.672 ca.
Số f là đối tượng đã được cách ly là 6.903 ca.
Phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố.
Hà Nội đã lập chốt phong tỏa khu tập thể Nguyễn Công Trứ và nhiều con ngõ để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng chức năng phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội hiện đã lập hàng rào tạm thời, phong tỏa nhiều con ngõ.
Thuộc phố Nguyễn Công Trứ, đồng thời lập chốt cứng bằng những tấm tôn, hạn chế người dân ra vào khu vực có nguy cơ cao.
Người dân được lực lượng chức năng yêu cầu không được rời khỏi nơi cư trú cho tới khi có thông báo mới.
Khu tập thể Nguyễn Công Trứ, quận Hai Bà Trưng đến nay có tổng 60 ca F.
Ủy ban nhân dân phường Phố Huế đã ban hành quyết định cách ly y tế đối với toàn bộ người dân sống tại các dãy nhà H3, H4, H5, B1.
Tập thể Nguyễn Công Trứ và toàn bộ khu vực chợ xanh Nguyễn Công Trứ, các kiosk tại đường ngang 2, các kiosk tại chợ đồ điện đường ngang 1.
Một cán bộ đang làm việc tại chốt phong tỏa trên đường Nguyễn Công Trứ cho biết, hiện tại phường có 60 trường hợp F.
Lực lượng chức năng đã dựng những lớp hàng rào tôn làm chốt cứng, hạn chế người dân ra vào khu vực có nguy cơ lây nhiễm.
Tất cả những trường hợp F F1 đã được đưa đi cách ly và điều trị.
Ở đây đa phần là những người già và chúng tôi đảm bảo thường xuyên việc tiếp tế nhu yếu phẩm cho người dân.
Trong những ngày này, chúng tôi đã tăng cường nhân lực, thường xuyên túc trực 24 trên 24 giờ.
Tất cả những người dân ở đây đều được chúng tôi nhắc nhở khi vào khu vực có nguy cơ cao, cán bộ này cho hay.
Còn tại tp hcm.
Ngày 2 tháng 12, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng ký văn bản khẩn gửi lãnh đạo các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
về việc sẵn sàng tiếp nhận người bệnh trong tình hình mới.
Văn bản được phát đi trong bối cảnh số ca nhập viện và tử vong ở thành phố vẫn tiếp tục gia tăng.
Cùng với diễn biến dịch tại khu vực phía Nam còn phức tạp.
Trên thế giới cũng xuất hiện biến chủng mới Omicron gây lo ngại.
Toàn bộ bệnh viện hình thành đơn vị covid mười chín.
Trước tình hình này, Sở Y tế và thành phố đề nghị tất cả các cơ sở khám chữa bệnh.
Phải thực hiện nghiêm tổ chức phân luồn, sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm.
Phát hiện ca bệnh, quản lý chặt chẽ tránh lây nhiễm chéo.
Ngoài ra, các bệnh viện cần ra soát, tái cấu trúc và chức năng phù hợp với yêu cầu thu nhận.
Điều trị COVID-19 và các bệnh lý thông thường khác.
Cụ thể, tất cả bệnh viện thành lập đơn vị covid mười chín để sẵn sàng thu nhận điều trị f.
Đảm bảo giường có oxy, thuốc, trang thiết bị y tế.
Đảm bảo mỗi đơn vị có số giường tối thiểu bằng 10 tổng số giường của cả bệnh viện.
Các bệnh viện chuyên khoa nhi, nhiễm và đa khoa hạng 1 hình thành đơn vị hồi sức covid mười chín.
trực thuộc khoa hồi sức tích cực, chống độc để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh nặng.
Nguy kịch, khuyến khích các bệnh viện thành lập khoa hồi sức covid mười chín.
Về tiếp nhận người bệnh từ các bệnh viện điều trị covid mười chín chuyển đến.
Bố trí buồn bệnh riêng biệt tại các khoa lâm sàng, sẵn sàng tiếp nhận người bệnh cần được điều trị tiếp bệnh lý nền.
Do các bệnh viện điều trị covid mười chín chuyển đến sau khi đã có xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Đồng thời các đơn vị cần duy trì buồng cách ly tạm tại khoa lâm sàng dành cho người nghi mắc covid mười chín.
Việc tiếp nhận người bệnh hậu Covid-19 nhưng cần được chăm sóc và điều trị các bệnh nền.
hoặc phục hồi chức năng sau mắc covid mười chín là trách nhiệm của các bệnh viện.
Văn bản của Sở Y tế nhấn mạnh.
Trước tình hình số ca mắc mới, số ca nhập viện và số ca tử vong vẫn còn gia tăng trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế đã có văn bản khẩn về việc các bệnh viện sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh covid mười chín.
Ngày 2 tháng 12, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản khẩn gửi đến Trung tâm Hồi sức COVID-19.
Bệnh viện công và ngoài công lập, bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín.
Và trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức về việc sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh covid mười chín.
Thích ứng với tình hình mới.
Văn bản khẩn được Sở Y tế đưa ra trước tình hình số ca mắc mới, số ca nhập viện và số ca tử vong.
Vẫn còn tiếp tục gia tăng trên địa bàn thành phố.
Cùng với tình hình dịch bệnh tại các tỉnh thành khu vực phía Nam còn diễn biến phức tạp.
Tình hình xuất hiện biến chủng mới Omicron trên thế giới và căn cứ vào các kịch bản ứng phó.
Tương ứng với các tình huống diễn tiến và dịch bệnh covid mười chín của ngành y tế thành phố.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh phải thực hiện nghiêm tổ chức phân luồn.
Sàng lọc tránh lây nhiễm chéo.
Với các khu cách ly covid mười chín tại tất cả các bệnh viện.
Củng cố và chuyển đổi cách ly thành đơn vị covid mười chín để sẵn sàng thu dung điều trị người mắc covid mười chín.
Đảm bảo mỗi đơn vị covid mười chín có số giường tối thiểu bằng 10 tổng số giường của cả bệnh viện.
Chưa bao gồm số giường của khoa đơn vị hồi sức covid mười chín.
Về bố trí giường hồi sức tích cực cho các trường hợp covid mười chín nặng.
Tại các bệnh viện chuyên khoa nhi, nhiễm và bệnh viện đa khoa hạng nhất.
Hình thành đơn vị hồi sức covid mười chín trực thuộc khoa hồi sức tích cực chống độc.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh nặng nguy kịch.
Việc tiếp nhận điều trị người bệnh từ các bệnh viện điều trị covid mười chín chuyển đến.
Bố trí buồng bệnh riêng biệt tại các khoa lâm sàng.
Sẵn sàng tiếp nhận người bệnh cần được điều trị tiếp các bệnh lý nền.
Sau khi đã có xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Duy trì buồng cách ly tạm tại các khoa lâm sàng dành cho các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Sở Y tế đề nghị tất cả các bệnh viện đa khoa chuyên khoa.
Hoặc thuộc các bệnh viện chuyển đổi công năng hoặc bệnh viện tách đôi.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch với quy mô giường điều trị và hồi sức covid mười chín nếu có.
Để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu điều trị trong tình hình mới.
Và gửi về sở chậm nhất trước ngày 10 tháng 12.
Biến thể COVID-19 mới Omicron đã khiến cả thế giới chao đảo trước thềm năm mới.
Chính phủ nhiều nước châu Á đã lập tức siết chặt hạn chế nhập cảnh.
Cũng như các quy định cách ly nhằm kiểm soát sự lây lan của biến thể.
Được cho là có khả năng lây lan mạnh hơn cả biến thể Delta này.
Và ngăn chặn một đợt bùng phát dịch bệnh mới.
Tôi nghĩ xem xét tiêm chủng bắt buộc vào thời điểm này là dễ hiểu và phù hợp.
Cần thảo luận làm thế nào để có thể khuyến khích tiêm chủng.
Và có thể nghĩ tới lệnh tiêm chủng bắt buộc trong Liên minh châu Âu.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết hôm 1 tháng 12.
Bà Ursula von der Leyen nói thêm không phải mọi người đều có thể tiêm vaccine.
Như những em nhỏ hay người có tình trạng y tế đặc biệt.
Song gần như đại đa số người dân đều đủ điều kiện tiêm chủng.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu cho biết khoảng 77% người trưởng thành.
Hoặc 66% tổng dân số các nước Liên minh châu Âu đã được tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là 1 phần 3 dân số châu Âu vẫn chưa tiêm vaccine.
tường đường một trăm năm mươi bảy người trưởng thành
Triệu người, quá nhiều, bà nói.
Khi được hỏi về thông tin Hy Lạp từ giữa tháng 1 năm sau sẽ phạt 113 đô la Mỹ.
Đối với những người trên 60 tuổi chưa tiêm chủng.
Bà von der Leyen nói rằng đó là thẩm quyền của mỗi nước thành viên và bà tôn trọng quyết định đó.
Theo số liệu từ Worldometer, khu vực châu Âu hiện ghi nhận hơn 74 triệu ca nhiễm.
và hơn 1,4 triệu ca tử vong do COVID-19.
Anh là vùng dịch nghiêm trọng nhất khu vực với hơn 10,2 triệu người nhiễm.
Và 145.000 người chết.
Theo các nhà virus học và chuyên gia nghiên cứu về vaccine công nghệ mRNA.
Trong 10 ngày tới sẽ có kết quả kiểm định phòng thí nghiệm về tính hiệu quả của vaccine.
Đối với biến thể Omicron.
Singapore, Thái Lan, Hàn Quốc và nhiều nước châu Á đã lập tức có các động thái.
Nhằm ứng phó với biến thể Omicron.
Theo SCMP, tại Singapore, Bộ trưởng Y tế Ong Ye Kung ví biến thể Omicron.
Như sự bất ngờ trong trò chơi rắn leo thang, trò chơi tập thể, trong đó người chơi.
Tung xúc sắc để di chuyển trên các ô vuông và phải tránh những con rắn để về đích. Tuy nhiên, các nhà chức trách Singapore không muốn rủi ro.
Từ ngày 3 tháng 12, tất cả khách đến Singapore bằng đường hàng không.
Bao gồm cư dân của nước này và người quá cảnh tại sân bay Changi.
Sẽ phải tuân thủ quy định xét nghiệm nghiêm ngặt.
Quy định này bao gồm xét nghiệm trước khi đến và xét nghiệm PCR.

cho các nhà chức trách singapore
ngày một tháng mười hai bộ y tế malaysia thông báo sẽ tạm thời đưa bệnh viện cho các nhà chức trách singapore

Đối với người đến từ các quốc gia có ca nhiễm biến thể Omicron.
Hoặc được xem là có nguy cơ cao với biến thể này.
Malaysia cũng sẽ hoãn kế hoạch thành lập làn đi lại cho người đã tiêm vaccine với các quốc gia này.
Bộ trưởng Y tế Khairy Juramarun cho biết hành khách bay từ.
Namibia, Zimbabwe và Malawi cũng không được phép nhập cảnh vào Malaysia.
Tuy nhiên, với các trường hợp nhiễm Omicron.
Được ghi nhận tại Hồng Kông, Anh, Australia và một số khu vực khác.
Dự kiến, Malaysia cũng sẽ cấm nhập cảnh với người đến từ những nơi này.
Ông Kerry cho biết danh sách cấm nhập cảnh của Malaysia sẽ được cập nhật hàng ngày.
Đến nay, Thái Lan vẫn chưa ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron nào.
Tuy nhiên, kế hoạch đẩy nhanh quy trình nhập cảnh cho khách du lịch của Thái Lan.
Trong đó cho phép khách thực hiện xét nghiệm nhanh thay vì xét nghiệm PCR khi nhập cảnh.
Có thể phải hoãn lại.
Hiện tại, hành khách được yêu cầu nghỉ ít nhất một đêm tại một khách sạn để chờ kết quả xét nghiệm.
Các nhà nghiên cứu virus Nam Phi hiện đi đầu trong công tác kiểm định xét nghiệm trong môi trường phòng thí nghiệm.
Cùng thời điểm, người đứng đầu hai hãng dược hàng đầu thế giới về vaccine công nghệ mRNA.
Đưa ra những đánh giá khác nhau về kỳ vọng hiệu quả của vaccine trước biến thể mới.
Giám đốc điều hành Moderna, ông Stéphane Bancel cho rằng.
Hiệu lực bảo vệ của vaccine giảm đi.
Trong khi ông Ugur Sahin, chuyên gia virus học kiêm giám đốc điều hành BioNTech.
Đơn vị phối hợp với Pfizer trong phát triển vaccine Pfizer, nhìn nhận.
Người tiêm chủng đủ liều vẫn có được khả năng bảo vệ cao, tránh được tình trạng bệnh nặng khi nhiễm Omicron.
Hãng AstraZeneca cũng tuyên bố rằng vaccine có hiệu lực tốt trước các biến thể khác nhau.
Và chưa có bằng chứng nào cho thấy vaccine suy giảm hiệu quả trước Omicron.
Biến thể mới là vấn đề được dư luận quan tâm.
Bình luận của người đứng đầu Moderna.
Ngay lập tức đã kích hoạt làn sóng bán tháo cổ phiếu trên thị trường toàn cầu hôm 30.
Tại Nam Phi, công việc kiểm định, xét nghiệm sơ bộ trong phòng thí nghiệm được đặt dưới sự chỉ đạo của giáo sư Penny Moore.
Thuộc Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nam Phi.
Nhiều biến thể chúng ta biết đúng là đáng ngại, nhưng có biến thể có thể làm tăng khả năng kháng vaccine của virus, ông Moore chia sẻ.
Ông đồng thời cho biết công tác nghiên cứu sẽ cần thêm thời gian.
Nhóm nghiên cứu bắt tay công tác kiểm định phòng thí nghiệm cuối tuần trước.
Dự kiến sau 2 tuần sẽ có kết quả, đồng nghĩa với việc sẽ phải chờ thêm 10 ngày nữa. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống. Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn.